Tuy nhiên, hệ thống tự động mở dù bị trục trặc, làm cho các kiện hàng viện trợ tản mát khi rơi xuống mặt đất.
Địch thả dù vào ban đêm và thả vào những khu vực vắng vẻ.
Tuy nhiên, những đám sương mù mùa khô đã ngăn cản hiệu quả của những chiếc dù.
Phủ.
họa sĩ nguyễn sáng là tên tuổi của trung quốc
Tên tuổi nổi bật trong nền mỹ thuật hiện đại Việt Nam.
Ông sử dụng thành thạo nhiều chất liệu hội họa như sơn mài, sơn dầu và lụa.
Hầu như ở chất liệu nào, ông cũng đều để lại những dấu ấn tài hoa.
Năm 1954, cũng như bao văn nghệ sĩ khác cùng hòa mình vào cuộc chiến tranh vệ quốc của dân tộc.
Ông sống như người lính và ông đã truyền được hơi thở nóng bỏng của cuộc chiến tranh vào tác phẩm của mình với sức truyền cảm mạnh mẽ.
Tác phẩm Kết nạp Đảng ở Điện Biên Phủ là một trong những tác phẩm đó.
Ra đời năm 1963, bức tranh là sự kết tinh những giá trị thẩm mỹ đẹp đẽ nhất ở chiến thắng Điện Biên Phủ. Đây là một cái đề tài vô cùng khó, bởi vì đưa nó vào tranh để nó có tính chất nghệ thuật và nó lại tôn vinh được cái vẻ đẹp của các cái chiến sĩ. Bức tranh này nó đạt về cái mặt mỹ học, nó đạt về một cái trình độ về ngôn ngữ hội họa, nhưng mà về mặt tư tưởng, về mặt tinh thần cách mạng thì khó có một cái tác phẩm nào vượt qua được cái.
Bằng nét vẽ khỏe khoắn, chất tạo hình hiện đại kết hợp với chất liệu đậm chất dân tộc, đó là sơn mài.
Tác phẩm Kết nạp Đảng trong chiến hào Điện Biên Phủ đã khắc họa hình tượng cao đẹp và bình dị của những người chiến sĩ, đảng viên trên trận tuyến.
Cái bức tranh này khi mà mới ra đời thì đã nổi tiếng ngay, nhưng mà không phải nổi tiếng ngay ở nghệ thuật mà nổi tiếng ngay vào cái ý thức tư tưởng.
cái bức tranh này khi mới ra đời thì đã nổi tiếng ngay nhưng mà không phải nổi tiếng ngay ở nghệ thuật mà nổi tiếng ngay vào cái ý thức tư tưởng
cái bức tranh này khi mới ra đời thì đã nổi tiếng ngay nhưng mà không phải nổi tiếng ngay vào cái ý thức tư tưởng